Nước. Nhưng những gì bộ phim Chuyện cổ tích cho tuổi 17 của đạo diễn nghệ sĩ ưu tú Xuân Sơn thể hiện lại vô cùng dịu dàng, thuần khiết như một áng thơ trong trẻo.
Để từ đó, bộ phim đã khắc họa thành công hình ảnh người con gái Việt Nam qua những chi tiết đều nhẹ nhàng, đơn giản nhưng sâu sắc, đúng như phong cách kín đáo, thâm trầm của người Á Đông nói chung và của dân tộc Việt Nam nói riêng.
Đạo diễn nghệ sĩ ưu tú Xuân Sơn sinh ra và lớn lên tại một ngôi làng ven bờ sông Lam, cũng như bao thanh niên ở làng trai Cát Ngạn.
Học xong, ông lên đường nhập ngũ.
Hết chiến dịch, ông trở ra Bắc thi vào lớp đạo diễn điện ảnh đầu tiên của trường sân khấu điện ảnh lúc bấy giờ.
Sau đó ông được giữ lại trường làm giảng viên.
Và một thời gian sau đó, ông được cử đi học đạo diễn ở Liên Xô. Về nước, ông chính thức về công tác tại hãng phim.
Chuyện Việt Nam. Cũng như nhiều những thanh niên trai trẻ của một thời, những năm 60 của thế kỷ trước, thì việc điện ảnh mà cái hồi đấy thì điện ảnh của Xô Viết, của Liên Xô.
về nước ông chính thức về công tác tại hãng phim truyện việt nam
hết chiến dịch ông trở ra bắc thi vào lớp đạo diễn điện ảnh đầu tiên của trường sân khấu điện ảnh

Ngay từ bộ phim đầu tay viết về hậu chiến Mảnh đất còn lại của nhà biên kịch Đào Công Vũ.
Tác phẩm đầu tay với nhiều bỡ ngỡ, nhưng điều này cũng đã giúp ông rút ra được nhiều bài học quý báu.
Cái kịch bản đầu tay của cố đạo diễn Trần Vũ và cố biên kịch Bành Bảo giao cho tôi, tên gọi của nó là Em bé Mỹ Sơn.
Tức là câu chuyện của một em bé ở trong miền Nam được gửi ra Bắc đào tạo, rồi sau trở về giải phóng để làm.
Khi đấy tôi đọc xong thì tôi nói rằng nếu làm kịch bản đó thì tôi muốn hơn, tôi mong muốn có một cái gì đó nhiều hơn, sâu hơn và cao hơn.
Thế thì tôi xin phép các người, tôi bảo rằng là cho tôi làm việc trên kịch bản này một tháng.
Nghĩa là tôi nghiền ngẫm với tư cách của đạo diễn như tôi được học.
Thì xử lý chất liệu văn học chính là một chức năng của đạo diễn.
Và sau một tháng suy ngẫm thì tôi đổi cái kịch bản đó thành rằng là khoảng cách còn lại.
Và rất mừng là sau cái việc xử lý kịch bản, tức là tôi viết thêm kịch bản.
Thì được chính biên kịch một lần nữa, tôi phải nói rằng tôi mang ơn nhà biên kịch Đào Công Vũ.
Tôi cũng cảm ơn những người đã khuất.
Đạo diễn nghệ sĩ nhân dân Trần Vũ và nhà biên kịch Mạnh Bảo đã tạo mọi điều kiện cho phép tôi thực hiện cái bộ phim đầu tay của mình năm một ngàn.
Gặt hái thành công từ những bước tiến đầu tiên, nhưng không khi nào hài lòng với quả ngọt trên chặng đường chinh phục điện ảnh.
Có lẽ bởi vậy, trong suốt những năm làm nghề, cùng với thành công được khẳng định qua các tác phẩm.
Đạo diễn nghệ sĩ ưu tú Xuân Sơn còn luôn nhận được sự kính trọng, chân quý của nhiều đồng nghiệp.
Và các thế hệ học trò.
Có duyên gặp gỡ và theo học đạo diễn, nghệ sĩ ưu tú Xuân Sơn dưới mái trường Đại học Sân khấu và Điện ảnh Hà Nội.
Với đạo diễn, diễn viên Đoàn Xuân Nam, khối kiến thức và kinh nghiệm của thầy Xuân Sơn luôn có sức hấp dẫn lạ kỳ.
Để ngoài giờ lên lớp, anh vẫn thường xuyên lui tới nhà thầy để trao đổi, trau dồi thêm kiến thức về nghề.
Sự nhiệt tình, tận tâm nơi thầy luôn giữ vị trí đặc biệt trên chặng đường sự nghiệp của anh.
Ngay cái hồi.
Đầu tôi vào trường học thì tôi không được học thầy đâu.
Nhưng mà những cái giờ nào mà mình không phải học thì mình toàn sang xin thầy được học.
Thầy giúp mình vỡ ra được rất nhiều, thầy giúp mình đi sâu được rất nhiều.
Và có những cái vấn đề gì đấy mà mình cảm thấy nó còn mơ màng.
Thì mình gặp thầy, mình xin ý kiến thầy, mình hỏi thầy thì tự nhiên lúc đấy mình về mình sáng ra.
Chinh phục và tạo dấu ấn đậm nét trong lòng nhiều thế hệ học trò.
Và công chúng bằng chính những sản phẩm nghệ thuật của mình.
Trong suốt những năm làm nghề, đạo diễn nghệ sĩ ưu tú Xuân Sơn đã cống hiến cho nền điện ảnh nước nhà không ít những tác phẩm sống mãi với thời gian.
Tiêu biểu có thể kể đến như Lầm Lỗi, Ngày Chủ nhật vắng Chúa, Một thời đã sống.
Trong đó sẽ thật thiếu sót nếu quên đi bộ phim Chuyện cổ tích cho tuổi 17 được phát hành năm một nghìn.
Tác phẩm đã giúp đạo diễn nghệ sĩ ưu tú Xuân Sơn.
Giành giải thưởng Bông Sen Vàng cùng 4 giải vàng cho các hạng mục kịch bản phim, đạo diễn phim, quay phim và họa sĩ thiết kế.
Chuyện phim bắt đầu với cô bé tên An.
Khi đưa tiễn những chàng trai lên đường ra trận, cô nhặt được một cánh thư rơi của một chiến sĩ tên Thái.
Cô đã tìm đến địa chỉ nhà anh và gửi lá thư cho mẹ anh.
An mồ côi mẹ từ nhỏ.
Gia đình Thái lại chỉ duy nhất có người mẹ còn ở nhà.
Như tìm được niềm an ủi, hai người thân thiết với nhau rất nhanh.
Mẹ Thái cũng động viên cô viết thư cho Thái.
Từ đây cô bắt đầu nảy sinh tình cảm với người lính đang ngoài mặt trận.
Trong lớp, An luôn được các chàng trai học cùng tán tỉnh đùa giỡn.
Một trong số đó là Hải, người thật sự thích An.
Nhưng An nhiều lần lảng tránh.
Hải cũng là người duy nhất đứng lên bênh vực An.
Khi An bị kiểm điểm vì học hành sa sút, mải mê yêu đương quá sớm.
Bước ngoặt xảy ra khi những người bạn của An, trong đó có Hải, phải ra mặt trận.
Cùng lúc đó, cô nhận được tin từ chiến trường.
Thái đã hy sinh ở chiến trường Nam Lào.
An dần trân trọng những gì mình đang có, đó là Hải.
Cảnh phim kết thúc khi cô chạy tới nơi tiễn chân những người lính ra đi.
Và hồi tưởng lại trong sự nuối tiếc khôn nguôi.
Và những chuyện cổ tích của con đã qua rồi.
Hãy trân trọng những gì nó có thể mang lại cho con.
Nó là Thái hôm nay của con.
hãy giữ lấy cho con và cho mẹ nữa
Lấy cho con. Và.

hát về một tình yêu
Em nghe như.
Tiếng anh từ nơi hành quân xa, con.
Cao theo gió reo hát về một tình yêu. Dù gặp.
Nhau chưa một lần, dù hẹn nhau chưa một lời mà tình.
Vào những thời điểm đó để làm một bộ phim bút pháp hiện thực.
Phê phán hiện thực một cách thẳng thắn, sâu sắc.
đương nhiên là
đương nhiên là chưa phù hợp
Vậy thì phải lựa chọn một bút pháp khác.
Tạm gọi là phim thơ.
Vậy thì phim thơ là gì?
Tôi xin lỗi, tôi tạm định nghĩa.
Theo tôi, phim thơ là loại phim đánh vào.
Đi vào cảm xúc của con người.
Từ cảm xúc dẫn đến tư duy.
Để tác động trở lại thành nhận thức.
Định nghĩa có vẻ hơi chữ nghĩa.
Nhưng thực chất thơ là như vậy.
Nếu là như vậy.
Thì truyện cổ tích cho tuổi 17 của tôi.
Bằng cái bút pháp đó.
Thì có thể gửi gắm những cái điều mình suy ngẫm.
Đến người xem được.
Thông qua nhân vật.
Hay gọi là bút pháp trữ tình thơ.
Là kịch bản phim truyện đầu tay của nhà biên kịch Trịnh Thanh Nhã.
Chuyện cổ tích cho tuổi 17.
Chính là những câu chuyện được đúc kết từ cuộc sống thực.
Với dòng suy tư, cảm xúc thuần khiết, tự nhiên nhất của bà.
Trước khi những cuộc chia xa bởi chiến tranh.
Phải chăng chính sự dung dị thơ ngây của người con gái?
Chỉ mới cập kê đôi mươi ấy.
Đã thổi hồn.
Và khiến những trang kịch bản về đề tài chiến tranh.
Trở nên đầy nên thơ và trữ tình.
Trước tiên là tôi viết câu chuyện của tôi.
Nó là một cái kỷ niệm.
Khi mà học.
Trong thời gian tôi học năm cuối của trường phổ thông.
Thì tôi có một người.
Thực ra nếu nói gọi là yêu đơn phương không hẳn.
Tôi cũng thích anh ta và anh ta cũng thích tôi.
Thế nhưng mà con gái mới lớn.
Người ta đi bộ đội rồi người ta viết thư về cho mình.
Thì cứ kiêu căng không trả lời.
Cho đến khi mà nhận được cái tin là anh ấy đã hy sinh.
Thì lúc đấy tôi mới biết là tôi mất cái gì.
Thế thì từ một cái câu chuyện như thế.
Thì tôi có viết những cái câu chuyện cổ tích cho tiểu nhi đồng.
Nhưng mà để nó thành được cái kịch bản mình làm thành phim.
Mặc dù kịch bản được đánh giá rất là tốt.
Nhưng mà đến khi được giới thiệu về hãng phim làm phim.
Thì tôi làm việc với một cái người biên tập vô cùng khó tính.
Và tôi phải viết đi viết lại tổng cộng 6 lần.
Để có thể làm hài lòng người biên tập của mình.
Không chỉ tạo điểm sáng nhờ bàn tay nhào nặn của người đạo diễn gạo cội.
Cùng những trang kịch bản đi vào lòng người.
Một trong những thành công lớn của truyện cổ tích.

Còn bởi dàn diễn viên đầy thực lực.
Đảm nhiệm vai diễn mẹ Thu.
Người mẹ Việt Nam anh hùng.
Người phụ nữ Hà Nội.
Có cả chồng và cậu con trai duy nhất đều nằm lại nơi xa trường.
Với diễn viên Thanh Tú.
Quá trình tham gia phim của đạo diễn Xuân Sơn.
Thực sự là dấu mốc không thể quên trên chặng đường diễn xuất của bà.
Hồi tưởng về vai diễn mẹ Thu trong chuyện cổ tích cho tuổi 17.
Diễn viên Thanh Tú chia sẻ.
Diễn hoàn thành nhân vật không khó.
Diễn cho hay mới khó.
Diễn viên không khóc.
Mà khán giả khóc còn khó hơn.
Nếu tinh ý theo dõi suốt bộ phim. Cô cứ nghĩ quẩn.
Khán giả có thể thấy.
Dù trải qua những cung bậc cảm xúc đau thương nhất của người phụ nữ.
Nhưng nhân vật mẹ Thu vẫn không lăn dài một giọt nước mắt.
Chỉ chi tiết ấy thôi.
Cũng đã đủ khiến biết bao trái tim khán giả như nghẹn lại.

Nếu bây giờ đột nhiên chú về cô nhỉ?
Thì coi cháu mình.
Đang dọn nhà để đón chú chứ.

Lọ hoa đẹp quá.
Để cháu kiếm mấy bông thược dược thật đẹp cô nhé.
Tiền đâu mà mua hoa.
Bày vẽ làm gì cháu?
Bên nhà cháu bao nhiêu là hoa.
Mà có khi.
Cô cháu mình làm thế này.
Chú nóng ruột lại về thật đấy.
Không văn học nào, không nghệ thuật nào.
Có thể miêu tả trọn vẹn đầy đủ.
Sự hy sinh.
Của những người mẹ và những người vợ.
Của dân tộc chúng ta.
Ở đó tôi cũng muốn.
Cái niềm biết ơn đó.
Tôi miêu tả về bà mẹ.
Về đứa con.
Về người bố, về người vợ.
Cái sự hy sinh.
Của người mẹ và người vợ.
Tôi nghĩ thì bà mẹ.
Trong chuyện cổ tích ấy tôi mà.
Là một bà mẹ đẹp.
Của những bà mẹ Việt Nam.
Trong đó quy tụ được.
Những nét điển hình.
Những phẩm chất điển hình.
Của một người mẹ Việt Nam.
Không gì buồn bằng ăn cơm một mình. Tôi nói ví dụ.
Khi ăn cơm một mình.
Không gì buồn bằng ăn cơm một mình. Nhưng rồi.
Có người mẹ nào.
Mà lại ăn cơm một mình.
Khi có chồng có con.
Chồng chiến đấu ngoài mặt trận.
Con cũng ở ngoài mặt trận.
Ăn cơm một mình.
Câu nói đó, cái nỗi niềm đó.
Cũng là một chi tiết điển hình.
Một bản sắc.
Một cái nét của bản sắc.
Của những người mẹ Việt Nam.
Tôi nghĩ là một cái người đàn bà.
Một người phụ nữ Việt Nam như mình.
Thì lúc nào cũng có thể đầy.
Những cái cảm xúc để mà khóc được.
Bởi vì một người mẹ.
Mà một người phụ nữ Việt Nam.
Mà có một người chồng.
Đi bộ đội.
Đi ra mặt trận và không bao giờ trở về.
Một người con trai duy nhất.
Cũng đi ra mặt trận.
Và cũng không trở về.
Đúng vào cái ngày chiến thắng.
Thì những cái đó là một cái tổn thương.
Một cái nỗi đau không thể nào lớn hơn được.
Nhưng phải chăng?
Cái nỗi đau đó là nỗi đau chung của dân tộc ta.
Thì lúc đấy là nước mắt.
Nó chỉ cần.
Bật cái công tắc ngay nó trào ra được.
Bởi vì một cái hoàn cảnh như thế thì.
Thì nước mắt lúc nào nó cũng thể thường trực.
Thế thì lúc đấy thì.
Đạo diễn có phân tích với tôi rằng.
Khóc thì dễ quá.
Khóc thì dễ quá.
Để mà dùng nước mắt.
Để nó truyền tải.
Những cái tình cảm của mình thì dễ quá.
Nhưng mà em hãy nghĩ đến một cái gì?
Lớn lao hơn.
Và khó hơn.
Và cuối cùng tức là tôi dồn hết tình cảm.
Thì tôi vẫn được học của thầy tôi.
Thầy Nguyễn Đình Nghi nói rằng.
Khi nào thật đầy em mới diễn.
Khi nào thật đầy mới nói. Thế lúc đấy.
Tình cảm nó dâng trào, nó đầy rồi.
Và cái đôi mắt của mình nó ẩn ực.
Thì lúc ấy.
Tôi bắt đầu tôi kiềm chế lại.
Và cái nỗi đau đó.
Làm sao để cho.
Cái nước mắt nó từ từ lặng.
Nó rẽ, nó chảy vào trong.
Trên một cái bộ mặt của mình.
Không thể giấu được nỗi buồn.
Nhưng phải đầy kiên nghị.
Đầy nghị lực.
Thì tôi đã đóng được cái đoạn đó.
Theo dõi và chiêm nghiệm.
Chuyện cổ tích cho tuổi 17.
Từ những ngày đầu đến với công chúng.
Cùng mối thân tình với đạo diễn Xuân Sơn.
Theo nhà báo Hà Hồng.
Trưởng ban bạn đọc báo Nhân dân.
Bộ phim đã kể lại câu chuyện về chiến tranh.
Theo một góc nhìn hoàn toàn mới.
Dành tình cảm trân trọng.
Sự cảm thông sâu sắc.
Với những hy sinh lớn lao, thầm lặng.
Của những người vợ, người mẹ.
Nơi hậu phương.
Bấy nhiêu cũng đủ để hơn 20 năm qua đi.
Nhưng những thước phim đầy chất.
Thơ trong truyện cổ tích cho tuổi 17.
Của đạo diễn nghệ sĩ ưu tú Xuân Sơn.
Vẫn luôn vấn vương.
Giữ một vị trí đặc biệt.
Trong lòng mỗi khán giả từng thưởng thức.
Từ cái khung hình.
Ông đạo diễn.
Đến cái ánh sáng.
Tức là chân dung của nhân vật.
Rồi cách thoại.
Rồi cách nhìn.
Tất cả nó, tôi cảm giác như là.
Một cái bài thơ mà.
Nó làm cho người xem.
Bị cuốn hút.
Bây giờ người ta hay nhắc đến thời kỳ bao cấp. Nhưng cháu đi bộ. Thì cô
Thì chính cái bộ phim đấy.
Lại được sản xuất trong thời kỳ bao cấp.
Nên khi mà xem phim ngoài cái luồng.
Chính của bộ phim.
Là chuyện cổ tích cho tôi 17.
Thì người xem chúng tôi bây giờ còn cảm nhận được.
Là những hình ảnh rất thật của thời bao cấp.
Đó là tiếng leng keng của tàu điện. Đưa cô nào.
Đó là những cảnh của đầu đường thanh niên.
Của chùa Trấn Quốc.
Của cái bưu điện.
Mà khi mà.
Cô học trò đấy và cô giáo đến bỏ thư.
Cho người chiến sĩ.
Và đúng như nhiều người nói rằng là.
Cái bộ phim này nói về chiến tranh.
Nhưng mà không có một tiếng súng.
Thì phải chăng là tác giả.
Đã tập trung rất nhiều.
Về cái nội tâm.
Cũng mà của cái tuyến nhân vật.
Mà mình xây dựng.
Sau khi được giải Bông Sen Vàng.
Liên hoan phim Việt Nam.
Chuyện cổ tích cho tuổi 17.
Đã tiếp tục dự Liên hoan phim Tây Berlin.
Cộng hòa Liên bang Đức.
Và nhận được sự hoan nghênh. Một tờ báo của Đức.
Đã viết rằng.
Đạo diễn Xuân Sơn đã thành công.
Khi sáng tạo ra một không khí chiến tranh.
Mà không cần phải để nổ ra một tiếng súng.
Với bấy nhiêu sự tinh tế.
Khi nhìn vào một cuộc chiến cam go.
Chúng ta tin rằng.
Chỉ cần còn có thể cống hiến.
Chặng đường sự nghiệp của người đạo diễn ấy.
Vẫn sẽ còn xa mãi.
Để tiếp tục đưa thêm vào kho tàng điện ảnh Việt Nam.
Thêm nhiều những tác phẩm.
Tạo được tiếng vang.
Như những gì.
đã đạt được